Công an huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam vừa bắt giữ hai đối tượng gồm Đặng Văn Thêm.
trú tại Hải Phòng và Trần Đình Trung, chú tại tỉnh Quảng Nam.
Để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Theo điều tra vào năm 2021, một người phụ nữ trú tại huyện Duy Xuyên.
Thông qua mạng xã hội Facebook có làm quen với tài khoản có tên Nguyễn Ngọc Hưng.
Do Đặng Văn Thêm làm chủ.
Qua thời gian trao đổi nói chuyện bằng tin nhắn.
Chị này đã để lộ những video nhạy cảm của cá nhân.
Thêm đã dùng những video này để gửi cho nhiều tài khoản Facebook là.
Của người phụ nữ này nhằm đe dọa tống tiền, buộc chị phải chuyển 3 triệu đồng.
Ngoài ra, đối tượng Trần Đình Trung cũng nhận được video này.
Cũng đã tạo tài khoản Zalo, Facebook ảo để đe dọa tống tiền bị hại.